Hợp nhất Chi cục Thuế huyện Sóc Sơn và Chi cục Thuế huyện Mê Linh thành Chi cục Thuế khu vực Sóc Sơn Mê Linh, địa điểm đặt trụ sở tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội. Hợp nhất Chi cục Thuế huyện Ứng Hòa và Chi cục Thuế huyện Mỹ Đức thành Chi cục Thuế khu vực Ứng Hòa Mỹ Đức, đặt trụ sở tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội. Hợp nhất Chi cục Thuế huyện Thanh Oai và Chi cục Thuế huyện Chương Mỹ thành Chi cục Thuế khu vực Thanh Oai Chương Mỹ, đặt trụ sở tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Theo quyết định, Chi cục thuế khu vực thuộc Cục Thuế Hà Nội có tư cách pháp nhân, con dấu riêng và được mở tài khoản tại kho bạc nhà nước theo quy định của pháp luật.
Đây là dấu mốc quan trọng của Cục Thuế Hà Nội để bảo đảm cho việc vận hành được thông suốt hiệu quả.
Qua đây, lãnh đạo các chi cục thuế khu vực cần tiếp tục nỗ lực làm việc với các huyện để thống nhất hoạt động, có quy chế phối hợp giữa các cấp chính quyền và cục thuế.
Thưa quý vị và các bạn, trong những năm qua, phong trào xây dựng nông thôn mới tại nhiều huyện ngoại thành đã được triển khai sôi nổi, mang.
Nhiều hiệu quả tích cực, đưa Hà Nội trở thành địa phương dẫn đầu cả nước trong phong trào xây dựng nông thôn mới. Nhiều phong trào, mô hình hay đã được các huyện áp dụng, trong đó có phong trào ba sạch, gồm nước sạch, nông nghiệp sạch, môi trường sạch, là một trong những cách làm mang lại hiệu quả tích cực, góp phần không nhỏ nâng cao chất lượng đời sống của nhân dân, đẩy nhanh tiến độ xây dựng nông thôn mới và xây dựng vành đai xanh của thủ đô Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Nhằm cụ thể hóa chương trình số 02 CTRTU về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nông dân giai đoạn 2016-2020, tháng 6 năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện Phúc Thọ đã triển khai cuộc vận động ba sạch, bao gồm nước sạch, nông nghiệp sạch, môi trường sạch.
Sau lễ phát động, không khí ra quân của cán bộ và nhân dân các xã trên địa bàn đã diễn ra sôi nổi, có sức lan tỏa sâu rộng trong đời sống nhân dân, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.
Võng Xuyên là một xã lớn của huyện Phúc Thọ với diện tích tự nhiên rộng 7,37 km vuông. Sau 3 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới và 2 năm triển khai cuộc vận động ba sạch, Võng Xuyên đã làm tốt công tác công khai, dân chủ, tăng cường công tác tuyên truyền.
Nhờ công tác tuyên truyền vận động tốt nên được nhân dân tin tưởng, phấn khởi hưởng ứng các phong trào, đặc biệt là phong trào ba sạch do huyện phát động.
Đến với Võng Xuyên hôm nay, từ các đường liên thôn.
Liên xóm đến các trục đường chính đều đã được bê tông hóa và vệ sinh sạch đẹp.
Tại các khu dân cư, người dân cũng tăng cường trồng hoa, cây xanh, cải tạo ao hồ, tạo nên một môi trường trong sạch. Đưa Võng Xuyên trở thành một trong những xã đi đầu trong chương trình xây dựng nông thôn mới của huyện Phúc Thọ.
Từ khi thực hiện cuộc vận động sạch, ba sạch thì đối với địa bàn dân cư thì phải nói rằng là đường làng được vệ sinh hàng tuần.
Cho nên sạch sẽ, phong quang. Thế và kể cả những cái khu vực ao hồ thì người dân có ý thức hơn, không xả thải một cách tùy tiện, thế và không vứt những cái các cái loại mà rác thải xuống khu vực ao hồ.
Thế và trong chăn nuôi thì cũng đã xử lý, có ý thức xử lý về cái bình, cái hầm bioga, cái nước xả thải thì cũng đã không.
Cuộc vận động ba sạch gắn với nước sạch, môi trường sạch và nông nghiệp sạch đã có sức lan tỏa tới từng người dân trên địa bàn huyện.
Ao làng Cung Sơn thuộc xã Tích Giang, nếu như trước kia ô nhiễm do người dân xả thải và vứt rác bừa bãi không thể sử dụng được thì ngày hôm nay là hình ảnh hoàn toàn khác biệt.
Được chính quyền xã vận động, người dân thôn Cung Sơn, đặc biệt là các hội đoàn thể như hội phụ nữ, hội cựu chiến binh, đoàn thanh niên.
Đã cùng người dân chung sức, chung lòng, đóng góp tiền của, cải tạo nguồn nước, trả lại môi trường trong sạch cho ao.
Sau mỗi đợt tổng vệ sinh môi trường được tổ chức hàng tuần như thế này, ngoài việc dọn rác, người dân tập trung dọn cỏ xung quanh ao, tận dụng chính số cỏ đã dọn đó, thả xuống ao nuôi cá, phục vụ cho lễ hội đánh bắt cá hàng năm mỗi đợt Tết về của làng.
Vừa bảo vệ môi trường, vừa đem đến giá trị tinh thần quý giá.
Chính vì lẽ đó nên hiện nay mỗi người làng Cung Sơn đều phấn khởi và tự giác.
Nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, tình trạng xả rác bừa bãi đã không còn như trước nữa. Thì cái ao làng Cung Sơn ấy là nó ô nhiễm, nó bị bẩn do cái nước thải của chung quanh làng là xả xuống. Sau đó chúng tôi thiết kế tính toán để đường nước chảy ra khỏi, đường nước thải không vào ao nữa, và chúng tôi kế hoạch lạo.
Vét ao để sau này cho ao nó sạch sẽ và thả cá để phục vụ cho lễ hội đánh cá hội đình làng. Về công tác vệ sinh là chúng ta không có mùi của các chất thải mà các cháu sinh hoạt hàng ngày trong những giờ nghỉ, những tháng nghỉ hè các cháu sẽ được tắm ở nơi ao công cộng sạch sẽ mà các cháu được tập bơi thoải mái.
Đó là về cộng đồng của chúng tôi là làng Cung Sơn tôi là cái công tác vệ sinh này là toàn dân là đều nhất trí một lòng vệ sinh và tất cả chất thải đúng ngày quy định mới đưa ra để cho xe chở đi.
Qua cái quá trình triển khai thực hiện thì về vấn đề ô nhiễm môi trường nguồn nước đến nay đã cơ bản được đảm bảo.
Thế và qua những cái cuộc vận động được sự phối hợp của các ban ngành đoàn thể thì đến nay nhân dân qua cái quá trình thực hiện thì đời sống nhân dân cũng đã phần được ổn định, nâng cao và đặc biệt là đoàn kết hơn.
Bên cạnh việc cải tạo nguồn nước, Phúc Thọ cũng đang triển khai nhiều giải pháp để tăng tỷ lệ người dân được sử dụng nước sạch.
Trước kia, khi chưa có nước sạch, gia đình bà Nguyễn Thị Huyền phải sử dụng 100% nguồn nước giếng khoan.
Từ năm 2016, sau khi lắp đặt nước sạch, gia đình bà đã rất phấn khởi, yên tâm sử dụng để sinh hoạt, đặc biệt là sử dụng nước phục vụ cho việc nấu ăn hàng ngày.
Từ khi mà họ lắp nước sạch cho mình thì là được 3 năm nay rồi.
Nước sạch là cô cũng cảm thấy là nó cũng sạch sẽ, không.

Nhà máy cấp nước sạch Sơn Tây với công suất 30.000 m ba một ngày đêm đã và đang cung cấp nước sạch cho 8 xã, xấp xỉ 7.000 hộ trên địa bàn huyện Phúc Thọ.
Hiện nay, huyện Phúc Thọ vẫn còn một số xã có đặc điểm địa hình xa, mật độ dân cư thưa thớt nên việc đưa nước sạch tới những điểm này vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Chính vì thế, trong thời gian tới, huyện cũng đang tích cực phối.
Hợp với các nhà máy nước đóng trên địa bàn, tiếp tục mở rộng địa bàn bao phủ nước sạch, đồng thời tuyên truyền người dân thay đổi thói quen chuyển sang sử dụng nước sạch để phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Số khách hàng cung cấp của Phúc Thọ chúng tôi là suýt soát 7.000 hộ.
Và từ đầu năm đến nay thì chúng tôi cũng đã phát triển thêm 25 km đường ống vào thôn Linh Chiểu của xã Sen Chiểu.
Và đã lắp đặt xong cho gần.

Và đã cung cấp thêm 2 km ống vào cụm 5 Mỏ Gang và cũng cấp cho 100% dân ở đó.
Và hiện nay là cũng đang tiến hành cấp tiếp cho và hoàn thành đường ống 10 km của xã Thành Phần, huyện Phúc Thọ.
Và tiến tới từ nay đến hết quý 4 thì chúng tôi cũng sẽ làm thêm 15 km bao phủ tiếp của xã Ngọc Tản nữa.
Và hoàn thiện nốt cái số ống để dẫn vào tiếp cho thôn Nam của xã Phùng Thượng được dùng nước.
Cuộc vận động ba sạch nhằm phát huy tinh thần tự quản, sáng tạo của nhân dân, chủ động tham gia thực hiện một cách hiệu quả.
Sau hơn 2 năm triển khai, sản xuất nông nghiệp của huyện đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tham gia các buổi tập huấn, người dân đã không còn tình trạng sử dụng thuốc diệt cỏ trong trồng trọt, chất cấm trong chăn nuôi.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật theo chỉ dẫn của cán bộ xã.
Đồng thời các chế phẩm vi sinh và hữu cơ được khuyến khích đưa vào sử dụng trong sản xuất.
Huyện Phúc Thọ đã hỗ trợ lắp đặt gần 2.000 thùng chứa vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật tại 8 xã.
Nằm trong chương trình vùng sản xuất chuyên canh tập trung nhằm giảm tình trạng xả vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật xuống đồng ruộng và nguồn nước tưới.
Rau sạch thì gắn với cái bảo vệ môi trường ở đây thì Ủy ban huyện Phúc Thọ là có cái chương trình cuộc vận động ba sạch, nông nghiệp sạch, môi trường sạch và nước sạch.
Trong cái khu rau an toàn này thì như các đồng chí biết là vào đây thì tất cả trong cái khu rau an toàn này là cái đều có cái thùng chứa vỏ bao bì bảo vệ thực vật.
Hàng tháng, hàng 6 tháng, một năm là chúng tôi tổ chức là thu gom hai lần để mà ký hợp đồng với các cái cơ quan chức năng, người ta có cái thẩm quyền để xử lý cái chất thải độc hại này.
Để bảo đảm hiệu quả trong sản xuất, Phúc Thọ cũng thúc đẩy liên kết.
Theo chuỗi giá trị gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm, áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ, tạo ra sản phẩm có giá trị cao, an toàn và xây dựng nhãn hiệu cho sản phẩm là những yếu tố then chốt giúp nông sản có nguồn ra ổn định.
Đặc biệt tại những cánh đồng sản xuất mẫu lớn, chính quyền địa phương đã vận động người dân hiến đất làm đường, mở rộng các tuyến đường, tạo điều kiện cho việc vận chuyển, tiêu thụ nông sản.
Nhờ đó, người dân Phúc Thọ nay đã không còn cảnh sáng sớm phải mang rau ra chợ tiêu thụ như xưa, mà nay thương lái đã đến tận vườn thu mua với số lượng lớn. Trước khi làm thì chúng tôi.
Hà Nội. Hôm nay anh đến phòng đăng ký kinh doanh của Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội để thực hiện đăng ký kinh doanh cho doanh nghiệp của mình.
Tại đây anh đã được cán bộ tiếp nhận hướng dẫn và giải đáp tận tình. Các thủ tục của anh đã được xử lý nhanh chóng.
Hôm nay tôi đến đây để đăng ký thành lập công ty. Mọi thủ tục đã được cán bộ tại đây hướng dẫn rất tận tình và nhanh chóng. Tôi cảm thấy rất hài lòng.